Tình trạng hạn hán tại các tỉnh miền Trung đang ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Nhiều cánh đồng thì không thể xuống giống gieo trồng vì thiếu nước.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, các địa phương đang nỗ lực khắc phục khó khăn để cứu ruộng lúa.
Chính quyền địa phương kêu gọi người dân cùng đóng góp ngày công.
Đóng góp tiền để mở rộng kênh mương và đưa nước về cuối kênh.
Giải quyết tình trạng thiếu nước ở địa phương.
Ghi nhận nhanh tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Ngay từ đầu vụ hè thu, hơn 200 hecta lúa xã Bình Tân bị tình trạng thiếu nước trầm trọng.
Nguy cơ bỏ hoang hàng trăm hectare đất nông nghiệp.
Để giải quyết tình trạng thiếu nước cuối nguồn.
Chính quyền địa phương đã vận động bà con nhân dân đóng góp tiền.
Đóng góp ngày công mở rộng tuyến kênh mương nội đồng.
Sau 2 tháng thực hiện, 2 km kênh mương nội đồng loại 3 đã hoàn thành.
Đưa nước về cánh đồng cuối nguồn, góp phần giải quyết tình trạng thiếu nước cho bà con nông dân. Mấy năm nay là cái đồng ruộng này là thường xuyên thiếu nước, lượng nước rất rất rất ít, cho nên kênh đất thì nó không đủ, nó hao hụt rất nhiều. Cho nên bây giờ qua cái việc của đảng ủy tổ chức mà hỗ trợ về vật liệu để làm bê tông thì bà con ở đây là rất là phấn.
Huyện Bình Sơn có hơn 3.000 hecta lúa nông nghiệp vào vụ mới.
Tuy nhiên, hơn 50% hectare thiếu nước nghiêm trọng.
Nhiều cánh đồng có nguy cơ.
Bỏ hoang vụ hè thu năm nay.
Hầu hết diện tích đất nông nghiệp khu vực giữa và cuối kênh không thể trồng trọt do hạn hán.
Nhiều tuyến kênh nội đồng không thể đưa nước về đồng ruộng do hư hỏng, nhỏ hẹp.
Để chủ động nguồn nước tưới.
Chính quyền địa phương đã vận động người dân cùng mở rộng 32 tuyến kênh nội đồng.
Với tổng chiều dài 26 km.
sự chủ động này đã giúp các vùng hạ lưu nguồn nước khắp phần nào tình trạng thiếu nước mùa hạn hiện nay